Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nhận lời mời của ngài Sasokha, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã thăm chính thức Vương quốc Campuchia.
Ngày hôm nay tại thủ đô Phnom Penh, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã tới chào xã giao Samdech Techo Hun Sen.
Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, trưởng nhóm cố vấn tối cao trực tiếp của Quốc vương Campuchia.
Và có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia do ngài Sa Sokha, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn.
Tiếp Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn, Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Campuchia của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn tới Campuchia.
Khẳng định chuyến thăm lần này của Đại tướng Tô Lâm và đoàn góp phần củng cố quan hệ giữa Đảng, Chính phủ và nhân dân hai nước ngày càng gắn bó hơn nữa.
Chúc mừng Đại tướng Tô Lâm nhận huân chương của Quốc vương Campuchia.
Samdech Techo Hun Sen thông báo về tình hình kinh tế xã hội của Campuchia trong thời gian qua và phương hướng phát triển trong thời gian tới.
Trên cương vị Chủ tịch Đảng cầm quyền, ông khẳng định sẽ tiếp tục góp phần thúc đẩy quan hệ truyền thống hữu nghị hai nước phát triển toàn diện trên các lĩnh vực, trong đó hợp tác an ninh là một trụ cột quan trọng.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Samdech Techo Hun Sen đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chúc mừng Đảng Nhân dân Campuchia dưới sự lãnh đạo của Samdech Techo Hun Sen đã đạt được nhiều thành tựu to lớn, quan trọng trong thời gian qua.
Đồng chí chuyển lời thăm hỏi của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Samdech và gia đình, cùng toàn thể lãnh đạo Đảng Nhân dân Campuchia, bày tỏ tin tưởng chính phủ Campuchia dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Hun Manet sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những thành tựu mà Samdech và các bậc tiền bối của Campuchia đã dày công xây dựng, vun đắp, đồng thời củng cố và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp sẵn có giữa lãnh đạo hai đảng, hai chính phủ.

Chào mừng chuyến thăm và làm việc tại Campuchia của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an, nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là dịp để hai bên gặp gỡ, trao đổi các nội dung trọng tâm và cùng thống nhất phương hướng, đồng thời đề ra những giải pháp cụ thể để đưa quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia lên một tầm cao mới.
Vì lợi ích quốc gia của nhân dân hai nước, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định và cùng phát triển tại khu vực. Hai bên đã trao đổi khái quát về tình hình, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm 2023 và đề ra một số phương hướng hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Nhấn mạnh, năm 2023, hai bên thường xuyên phối hợp trao đổi tình hình quốc tế, khu vực có liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, kịp thời ngăn chặn những âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch, phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, hai bộ và đoàn đại biểu các đơn vị chức năng của hai bộ, kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh, phối hợp chặt chẽ trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, triệt phá nhiều vụ án lớn. Công an các tỉnh giáp biên hai nước đã chủ.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới, không để ảnh hưởng đến mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bên. Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin, đấu tranh ngăn chặn âm mưu, thủ đoạn chống phá, chia rẽ hai nước của các thế lực thù địch phản động, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn, trật tự xã hội, đặc biệt là các sự kiện chính trị quan trọng tại mỗi nước và các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước, không để bên thứ ba sử dụng lãnh thổ của nước này.
Để chống phá nước kia. Cơ quan chức năng hai bộ tăng cường đấu tranh chuyên án chung đối với các loại tội phạm, nhất là tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, hình sự, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Sa Sokha, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia đã ký kế hoạch hợp tác năm 2024 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia, chiều nay Bộ trưởng Tô Lâm đã có chuyến thăm và làm việc tại Học viện Công an Campuchia.
Thăm Học viện Công an Campuchia, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trước đó cùng ngày, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia đã hội đàm và ký kết hợp tác năm 2024 trên nhiều lĩnh vực, trong đó có nội dung quan trọng là lĩnh vực đào tạo cán bộ cho Bộ Nội vụ Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác đào tạo nguồn nhân lực là công tác nền tảng, góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước nói chung và hai bộ nói riêng ngày càng chặt chẽ.
Từ năm 2003 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã tiếp nhận hàng nghìn lượt cán bộ công an Campuchia sang đào tạo, bồi dưỡng nhiều chuyên ngành nghiệp vụ tại các học viện, trường Công an Nhân dân và cử hàng trăm lượt giáo viên sang Campuchia phối hợp mở các lớp bồi dưỡng nghiệp vụ.
Sau khi kết thúc các khóa đào tạo bồi dưỡng, các học viên Campuchia đã vận dụng tốt những kiến thức được học vào công tác thực tế ở Campuchia và được lãnh đạo các cấp của Campuchia đánh giá cao chất lượng đào tạo.
Vì vậy, số lượng đào tạo phía Campuchia đề nghị Bộ Công an Việt Nam tiếp nhận năm sau luôn cao hơn năm trước.
Về phía Việt Nam, với mong muốn đưa quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an hai nước hoạt động ngày càng hiệu quả, Bộ Công an Việt Nam đã gửi 100 cán bộ công an thuộc các đơn vị địa phương sang bồi dưỡng tiếng Khmer tại Học viện Công an Campuchia.
Đây là nguồn cán bộ sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa công tác phối hợp giữa lực lượng công an hai nước trong hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng vững chắc về sự phát triển của mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai đất nước, hai dân tộc.
Chúng ta càng thêm quyết tâm cùng chung tay gìn giữ và vun đắp cho tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Campuchia mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững vì lợi ích nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu tại thành phố Đà Nẵng nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã thông tin một số tình hình nổi bật liên quan tới công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong năm qua.
Thứ trưởng khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn những ý kiến đóng góp tâm huyết quý báu của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
thứ trưởng khẳng định đảng ủy công an trung ương bộ công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong năm qua
Những người đi trước. Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới dâng hương dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đồi 82, Nghĩa trang Liệt sĩ Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam tại tỉnh Tây Ninh.
Đặc biệt, trong cao điểm thực hiện hai chiến dịch lớn của Bộ Công an về xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, Trung tá Phong đã nhiều tháng liền cùng đồng đội xuyên đêm thực hiện nhiệm vụ, miệt mài đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng để thu thập dữ liệu, đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống, góp phần vào thành tích chung của Công an tỉnh. Đồng chí Nguyễn Ngọc Phong, trưởng công an xã về từ năm 2018 đến nay thì.
Đảng ủy Ủy ban cũng đánh giá rất là cao cái tinh thần trách nhiệm của đồng chí Phong, đặc biệt về công tác chủ động tham mưu trong công tác phòng ngừa phòng chống tội phạm, có xây dựng các cái phong trào, các cái hệ thống an ninh ở cơ sở rất là tốt. Do đó cái tình hình trật tự xã hội diễn biến là công an nắm rất là kỹ.
Trên cơ sở đó thì Đảng ủy ban cũng có chỉ đạo chỗ các ngành đoàn thể cũng tích cực phối hợp nhịp nhàng công an để làm sao cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở nó đi vào thực tế cuộc sống. 2 năm liền, 2022, 2023 đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở, được lãnh đạo các cấp khen thưởng, nhưng phần thưởng cao quý hơn cả, đó chính là sự.